Cầu Long Biên, cây cầu thép đầu tiên bắc qua sông Hồng, được xây dựng từ cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20.
Trải qua hơn 100 năm hoạt động, hiện tại cầu Long Biên đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cần được bảo tồn và tôn tạo cấp bách.
Mới đây, dự án bảo tồn, cải tạo và phát triển cầu Long Biên và khu vực liên quan ở thành phố Hà Nội.
Đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê duyệt và cho chủ trương thực hiện.
Nhận được thông tin về dự án bảo tồn, cải tạo và phát triển cầu Long Biên.
Và khu vực liên quan ở thành phố Hà Nội đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê duyệt và cho chủ trương thực hiện.
Đây là niềm vui không chỉ đến với giới kiến trúc lâu năm trong nghề như ông Hoàng Đỗ Cường.
Mà niềm vui còn lan tỏa tới cả giới kiến trúc sư trẻ và những người yêu quý cây cầu hơn 100 năm tuổi này.
Tôi thì vẫn nhớ đến cái cầu Long Biên hồi trẻ của tôi.
Tôi vẫn rất nhớ, là ấn tượng rất lớn.
Thì bây giờ cái hiện tồn của nó là không như nguyên bản nữa.
Mà làm công việc là rất khó.
Toàn bộ cái sàn phần đi xe thô sơ và đi bộ ngày xưa là bằng gỗ.
Và cái cầu đã bị ném bom rất nhiều lần rồi.
Nó là một cái di tích của một thời.
Nhưng mà làm được dự án thì tốt, rất tuyệt.
Theo phê duyệt, dự án thực hiện theo mô hình hợp tác công tư PPP với tổng mức kinh phí dự kiến lên đến 5.000 tỷ đồng.
Do kiến trúc sư quy hoạch đô thị Nguyễn Nga cùng nhóm kiến trúc sư trong và ngoài nước thiết kế.
Dự kiến thời gian thực hiện cải tạo cầu là 3 năm.
Và có thể bắt đầu cải tạo ngay cả khi tàu hỏa và xe máy chưa được chuyển sang cầu khác.
Dự án do Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Phát triển NN và Công ty Bảo tồn và Phát triển Cầu Long Biên thực hiện.
Trong cái dự án của tôi thì làm sao biến một cây cầu mà nó cùng một tác giả với cái tháp Eiffel.
Cái nữ thần tự do của Mỹ thì nó sẽ là một cây cầu, nó tượng trưng cho một cái dân tộc Việt Nam.
Mà trong suốt thế kỷ 20.
Tôi rất là mong muốn trên cây cầu ấy biến cây cầu trở thành một cái bảo tàng.
Có lẽ là cái bảo tàng dài nhất thế giới để nói về suốt cái thế kỷ 20, dân tộc Việt Nam đã đứng lên để mà xây dựng lại được hòa bình và độc lập.
Đến giờ phút này thì chúng tôi hy vọng rằng là cây cầu vẫn tiếp tục được nghiên cứu và được sự hỗ trợ của các kiến trúc sư ngoài nước, trong nước.

Cây cầu sẽ xuất hiện một cái diện mạo mới cùng với cái bãi giữa trở thành cả một cái quần thể, trở thành một cái bảo tàng đương đại.
Theo dự án được phê duyệt, cầu Long Biên sẽ là điểm đến của du lịch lịch sử trong nước và thế giới.
Dự án có thể cải tạo ra hàng trăm gói dịch vụ và mở ra hàng ngàn công ăn việc làm cho người dân thủ đô.